Mưa lớn trong hai ngày 8 và ngày 9 tháng 11 đã khiến cho nhiều tuyến đường về các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Nhiều đoạn bị ngập sâu khiến cho giao thông gặp khó khăn.
Tại các huyện Nông Sơn, Bắc Trà My, Nam Giang, Tây Giang, nước lũ đã gây sạt lở và chia cắt cục bộ ở nhiều nơi.
Trên quốc lộ 14H đoạn qua xã Phước Ninh, huyện Nông Sơn, nước lũ ngập sâu 1 mét kéo dài hàng trăm mét.
Khiến cho giao thông trên tuyến đường này bị tắc.
Nước lũ gây ngập sâu tại ngầm sông Trường hơn 0,6 mét trên quốc lộ 40B thuộc địa phận xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My.
Khiến giao thông từ về các xã vùng sâu vùng xa huyện Bắc Trà My và Nam Trà My bị gián đoạn.
Đối với những khu vực bị sạt lở núi gây ách tắc giao thông tại km 60 650 tuyến DT 606 đoạn qua xã Crâm, huyện Tây Giang.
Hiện các đơn vị bảo trì đang hốt sạt và dự kiến sẽ thông xe bước 1 trong

Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, từ nay cho đến ngày 11 tháng 11, các địa phương trong tỉnh Quảng Nam, nhất là các huyện miền núi.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, do đó tình trạng ngập lũ và sạt lở vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.